Các trường hợp F đủ điều kiện được nhân viên y tế tư vấn điều trị tại nhà, đồng thời cùng tổ trưởng tổ dân phố tư vấn trong thời gian điều trị tại nhà. Nếu có vấn đề về sức khỏe thì báo cho trạm y tế.
Nếu F0 sốt, trạm y tế mới phát cho một vỉ hạ sốt và một vỉ vitamin C và hướng dẫn người bệnh cách sử dụng. Sau 7 đến 10 ngày, trạm y tế sẽ lấy mẫu, nếu âm tính sẽ được xác định khỏi bệnh.
Đáng chú ý, vị này cho biết, đến giờ phút này, trạm y tế mới nhận được thuốc hạ sốt và vitamin C để cấp phát cho F0. Chúng tôi chưa nhận được thêm các loại thuốc nào khác như túi thuốc A, B hay C hay vỉ thuốc kháng virus.
Trong khi đó, thông tin với báo chí hôm 16 tháng 12, ông Vũ Cao Cường, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, việc cấp thuốc cho các trường hợp mắc và được theo dõi quản lý tại nhà là do trạm y tế xã phường, thị trấn hoặc có thể do tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm COVID-19 tại nhà do chính quyền địa phương thành lập, cấp phát.

Tăng cường. Trước tình hình đại dịch diễn biến phức tạp vì khả năng lây lan nhanh như chớp của biến thể Omicron, Tổng thống Joe Biden đã cảnh báo về một mùa đông đầy bệnh nặng và chết chóc với những ai chưa tiêm ngừa COVID-19 và kêu gọi tất cả người dân hãy tiêm mũi vaccine tăng cường.
Theo dự báo mới nhất của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ, số người nhiễm COVID-19 nhập viện ở nước này có thể tăng cao chưa từng có trong những tuần tới đây, trong khi số ca nhiễm mới và tử vong có thể nhiều như hồi dịch bệnh bùng phát.